Chính từ hệ lụy việc uống rượu này đã gây nên những thảm cảnh như chồng say đánh vợ con, vợ giết chồng, con giết cha.
Đây cũng là thực trạng đang diễn ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và phóng sự dưới đây tiếp tục là lời cảnh tỉnh cho những ai ham mê rượu chè.
Cho đến ngày 14 tháng 3, sức khỏe của Đinh Văn Theo, chú thôn Yên Ngựa, xã Long Sơn, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi đã hồi phục sau khi tự tử.
Đối tượng hối hận tội ác của mình gây ra khi sát hại đứa con ruột 8 tuổi.
Trước đó vào rạng sáng ngày 6 tháng 3, sau khi uống rượu về nhà, Đinh Văn Theo đã dùng dao hăm dọa chém vợ con.
trước đó vào dặng sáng ngày sáu tháng ba sau khi uống rượu về nhà đinh văn theo đã dùng dao ham dọa chém vợ con
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi thường xuyên xảy ra các vụ án mạng nghiêm trọng, người thân trong gia đình sát hại nhau mà nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc sử dụng rượu bia quá mức.
Trong số án mạng giết người khi có rượu bia thì thường xuất phát từ lời chửi thô bạo, thái độ coi thường, xúc phạm nhau gây ra mâu thuẫn.
Từ những vụ án mạng đau lòng xảy ra, có thể thấy hậu quả do rượu bia gây ra là hết sức nghiêm trọng.

Là có những cái hành vi vi phạm pháp luật, phạm tội. Thì một trong những công tác phòng ngừa, tuyên truyền giáo dục pháp luật cho quần chúng nhân dân người ta nắm bắt hiểu biết pháp luật.
Và cùng nhau là phòng chống tội phạm nói chung cũng như là việc lên án tố giác để mà các cơ quan chức năng xử lý các hành vi vi phạm pháp luật rồi tội phạm xảy ra.
Thiết nghĩ các cấp các ngành chức năng cần quan tâm hơn nữa để có biện pháp phòng ngừa, nhất là phía gia đình, người thân của mỗi người, cộng đồng xã hội cùng nhau chung tay.

Sở cần gìn giữ mối đoàn kết tương thân tương ái, xây dựng đời sống văn hóa, đấu tranh ngăn chặn tác hại việc sử dụng rượu bia gây ra hậu quả đáng tiếc.